Tuy tính chất thủ đoạn không mới, nhưng hành vi vi phạm ngày càng liều lĩnh và manh động hơn. Trước những diễn biến phức tạp của loại tội phạm này, lực lượng công an đã tăng cường công tác phòng ngừa, đấu tranh và bắt giữ nhiều đối tượng. Ghi nhận của phóng viên INTV tại huyện Nhơn Trạch.
Là đối tượng từng có một tiền sự do nghiện ma túy và một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, nhưng sau khi ra tù, Phạm Tuấn Vũ, 27 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai, vẫn không tu trí làm ăn mà tiếp tục lao vào con đường nghiện ngập ma túy.
Để có tiền mua ma túy sử dụng, Vũ đã cướp một chiếc xe máy của một người dân tại xã Vĩnh Thanh, huyện Nhơn Trạch. Nguy hiểm hơn, trên đường tẩu thoát, Vũ còn bắt giữ một bé gái để làm con tin.
Với hành vi trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhơn Trạch đã khởi tố Trần Tuấn Vũ với hai tội danh cướp tài sản và cưỡng đoạt người dưới 16 tuổi.
Một chiếc xe để đằng trước trước cửa nhà ở tại quán ăn ở ấp Hòa Bình.
Xong rồi mới nảy sinh ý định vô lấy.
Chiếc xe, lấy chiếc xe xong, khi lấy chiếc xe thấy có một người đàn ông ở trong quán đi ra thì đi lại còn quầy lấy một con dao.
Thì người đàn ông chạy vào nhà kêu người trong gia đình ra, lúc đó leo lên xe chạy.
Theo thống kê của Công an huyện Nhơn Trạch, Đồng Nai, từ đầu năm đến hết tháng 11 của năm 2020, trên địa bàn xảy ra 125 vụ phạm pháp hình sự, tăng 5 vụ so với năm 2019.
Công an huyện đã điều tra làm rõ 101 vụ, bắt 253 đối tượng, đạt trên 80%. Trong đó, riêng tội phạm về cướp tài sản xảy ra 4 vụ, bắt 5 đối tượng, tăng 2 vụ, 2 đối tượng so với cùng kỳ năm ngoái.
Riêng tội phạm cướp tài sản thì các đối tượng này là chủ yếu là các đối tượng là phần đa là nghiện ma túy, là tổ chức đến ẩn nấp đến các cái địa bàn khu công nghiệp Nhơn Trạch.
Để lợi dụng vào đó sơ hở của người bị hại là tiến hành chúng hoạt động là cướp tài sản.
Trước diễn biến phức tạp của tội phạm cướp tài sản và xác định đây là loại tội phạm nguy hiểm, sẵn sàng chống trả bất cứ ai, kể cả lực lượng công an.
Công an huyện Nhân Trạch đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ nhằm phòng ngừa, đấu tranh và nhanh chóng triệt phá, bắt giữ các đối tượng liên quan đến hành vi cướp tài sản, quyết tâm đảm bảo an toàn cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Kế hoạch của công an huyện tập trung và đấu tranh cái loại tội phạm này, huy động toàn bộ lực lượng từ công an huyện đến công an cơ sở là đấu tranh để phòng ngừa, nhất là trong cái giai đoạn mà đón Tết Nguyên đán sắp tới, và thứ hai là cái chào mừng Đại hội Đảng các cấp và Đại hội Đảng toàn quốc.
Cuối năm là thời điểm tội phạm thường hay lợi dụng để thực hiện hành vi phạm tội. Do vậy, cùng với công tác nghiệp vụ của lực lượng chức năng, người dân cần phải nâng cao tinh thần cảnh giác.
Chủ động bảo vệ tài sản của mình.
Công tác tuyên truyền về an toàn phòng cháy chữa cháy, trang cấp các thiết bị phục vụ phòng chống cháy nổ tại các chợ trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long thời gian qua luôn được các cấp chính quyền quan tâm và chỉ đạo sát sao.
Tuy nhiên hiện nay khu vực bên trong nhà lồng chợ xảy ra tình trạng mất an toàn phòng cháy chữa cháy do một số kiosk đã biến thành kho chữ hàng. Ghi nhận của phóng viên INTV tại chợ Hữu Thành, huyện Trà Ôn.
Nhiều thùng giấy cũ kỹ được chất cao trên 1 mét bên ngoài các kiosk.
Còn bên trong các kho này thì bị khóa chặt cửa.
Tình trạng trên đã làm nhiều tiểu thương buôn bán bên trong nhà lồng chợ Hữu Thành, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long nơm nớp lo sợ mỗi khi nghĩ đến nếu xảy ra sự cố cháy nổ.
Hiện tại chung quanh tôi là có những cái hộ là do người ta mua, người ta làm kho, người ta chất chứa những cái vật vụn rất là dễ cháy.
Của cái phần của tụi tôi sau khi mà bán một ngày đóng cửa đi về thì trước khi về là tất.
Điện tắt cầu dao đầy đủ hết.
Nhưng mà có những cái hộ đó là do người ta không có ý thức, người ta để hàng hóa tràn lan ở phía ngoài hộ.
Thì điện đài thì người ta cũng để thắp sáng đêm đó.
Cho nên là cái vấn đề phòng cháy chữa cháy là chưa tốt ở đây.
Theo ban quản lý chợ Hữu Thành, hiện trong nhà lồng chợ có 76 kiosk.
Các hộ tiểu thương đa phần buôn bán tạp hóa, vải sợi.
Tuy nhiên, trong số này có đến 16 kiosk được thuê để làm kho chứa hàng hóa dự trữ.
Đáng nói, những kho hàng này.
Thường ít người đến và hàng hóa trong và ngoài kiosk đa phần là các vật dụng dễ cháy.
Gây tâm lý bất an cho nhiều tiểu thương khác trong nhà lồng chợ.
Thì qua kiểm tra thực tế thì phát hiện chợ Thành có nhiều cái hộ kiosk là chất chứa hàng hóa.
Làm kho chứa và trong khu vực kho chứa có câu mắc điện không đúng quy định theo quy định của về công tác an toàn phòng cháy cháy.
Thì chúng tôi để làm việc.
Ban lý chợ và các hộ kiosk kinh doanh sai mục đích quy định và câu mắc điện không đúng quy định.
Để cho họ ký cam kết đảm bảo an toàn cháy cháy trong thời gian tới.
Để nhằm đảm bảo an toàn cháy cháy tại chợ cũng như là cho bà con hộ tiểu thương kinh doanh khu vực chợ an tâm về công tác phòng cháy cháy.
Hiện đang là thời điểm cận Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Nhu cầu mua sắm sẽ tăng cao nên các tiểu thương tại các chợ thường hay trữ hàng hóa rất lớn.
Do vậy, công tác bảo đảm an toàn phòng chống cháy nổ là rất cần thiết.
Bởi nếu lơ là, chủ quan thì cháy nổ sẽ xảy ra bất cứ lúc nào và bất kỳ nơi đâu.
Để bảo đảm an toàn về người và tài sản cho các hộ tiểu thương buôn bán trong chợ.
Thì trước hết mỗi tiểu thương cần nâng cao nhận thức về phòng cháy chữa cháy.
Ban quản lý chợ cần tăng cường hơn nữa công tác kiểm tra để kịp thời tuyên truyền, nhắc nhở, xử lý.
Nhằm hạn chế các trường hợp cháy nổ xảy ra, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự.
Và tạo môi trường kinh doanh thuận lợi cho tiểu thương an tâm buôn bán, giao thương hàng hóa.
Thông tin mới nhất về cơn bão số 14.
Vào sáng nay, bão số 14 đã suy yếu thành một áp thấp nhiệt đới.
Vào hồi 10 giờ, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách Huyền Trân khoảng 270 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, tức là từ 50 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên khoảng 80 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km, đến 10 giờ ngày 22 tháng 12, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách Huyền Trân khoảng 100 km về phía Tây Tây Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới có gió mạnh từ cấp 6 trở lên.
Giật từ cấp 8 trở lên, tính từ vĩ tuyến 7 đến 11 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 108 đến 114,5 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Giai đoạn 1 thử nghiệm vaccine covid mười chín sẽ tiêm trên 60 người, được chia làm 3 nhóm với 3 liều tiêm khác nhau.
Nhằm đánh giá tính an toàn của vaccine.
Theo dự kiến thì vào ngày hôm nay, Học viện Quân y tiếp tục tiêm thử nghiệm vaccine Nanocovax ngừa COVID.

Tình nguyện viên còn lại tham gia giai đoạn 1.
Vaccine Nanocovax ngừa COVID-19 là vaccine đầu tiên của Việt Nam được cấp phép tiêm thử nghiệm trên người.
Sau 72 giờ tiêm cho 3 tình nguyện viên đầu tiên, các chỉ số vaccine an toàn với người.
Quá trình thử nghiệm sẽ trải qua 3 giai đoạn.
Giai đoạn 1 sẽ tiêm trên 60 người, được chia làm 3 nhóm với 3 liều tiêm khác nhau.
Mục tiêu của giai đoạn 1 là đánh giá tính an toàn của vaccine.
Giai đoạn 2 sẽ tiêm sau khi.
Giai đoạn 1 tiến hành an toàn, thành công, tiêm trên từ 400 đến 600 người để xác định liều tiêm tối ưu.
Giai đoạn 3 sẽ tiêm trên ít nhất là từ 1.500 đến 3.000 người, có thể mở rộng ra từ 10.000 đến 30.000 người.
Giai đoạn 3 mục tiêu phải đánh giá được tính an toàn, tính sinh miễn dịch và hiệu lực của vaccine.
Bộ Y tế đã tạo mọi điều kiện tối đa để rút ngắn thời gian thực hiện các giai đoạn thử nghiệm so với điều kiện bình thường.
Nhưng vẫn phải bảo đảm đầy đủ các bước an toàn và khoa học.
Đến thời điểm hiện tại thì đại diện Bộ Y tế, Học viện Quân y cho biết là các chỉ số cho thấy vaccine an toàn với người.
Đồng thời, qua quá trình ra soát hồ sơ, kết quả tiền lâm sàng tiêm trên chuột, khỉ.
Các nhà chuyên gia hy vọng là sau khi tiến hành giai đoạn 2, giai đoạn 3.
Tính sinh miễn dịch của vaccine sẽ được đánh giá đầy đủ và đáp ứng được yêu cầu. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các
Công an quận Kiến An, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Nguyễn Văn Quỳ sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại tổ Trần Phú 1, phường Văn Đẩu, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Đối tượng Phùng Triệu Duy sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại số.
19 Đào Đài, phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m85 và có nốt ruồi cách 0,5 cm trên trước đầu lông mày trái.
Và đối tượng Phạm Khắc Mạnh, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại Kiến Thiết 2, phường Tràng Minh, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã.
Do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.